Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ ASEAN Hàn Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và các nhà lãnh đạo ASEAN.
Dự lễ động thổ xây dựng thành phố thông minh Eco Delta tại quận Gangseo của thành phố Busan.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng đã tiếp ông Park So-wan, Tổng lãnh sự danh dự Việt Nam tại khu vực Busan, Gangnam. Eco Delta ở Busan là dự án trọng điểm quốc gia của Hàn Quốc, sẽ được triển khai trong giai đoạn 2019-2023 trên diện tích 2,8 km vuông, dự kiến sẽ đáp ứng nhu cầu dân số 8.500.
thủ tướng đã tiếp ông park so hwan tổng lãnh sự danh dự việt nam tại khu vực busan
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Park Su Quan, Tổng lãnh sự danh dự Việt Nam tại khu vực Busan, Gangnam.
Thủ tướng khẳng định quan hệ Việt Nam Hàn Quốc phát triển tốt.
Nhanh trên mọi lĩnh vực, quan hệ chính trị tin cậy, giao thương nhộn nhịp, giao lưu nhân dân gắn kết.
Bên cạnh đó, chính sách hướng Nam của Tổng thống Hàn Quốc, tiềm năng phát triển của Việt Nam.
Là những điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp Hàn Quốc đẩy mạnh hoạt động tại Việt Nam.
Về phần mình, Tổng lãnh sự danh dự Park Su Quan bày tỏ ngưỡng mộ thời gian qua.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã đạt được nhiều thành tiệu quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Duy trì ổn định chính trị và đặc biệt vui mừng trước sự phát triển ngày càng mạnh mẽ của quan hệ hợp tác.
Nhiều mặt giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Ông cũng cam kết sẽ tiếp tục nỗ lực để hoàn thành tốt vai trò tổng lãnh sự danh dự của Việt Nam.
Và đóng góp thiết thực vào phát triển quan hệ hai nước.